Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến nguồn vốn vay có ràng buộc, mới đây, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết, cơ quan chức năng Việt Nam sẽ đàm phán lại với đối tác Trung Quốc về việc vay vốn 300 triệu đô la Mỹ làm cao tốc Vân Đồn Móng Cái, theo hướng bỏ một số điều kiện như là giảm lãi suất vay.
Và xung quanh vấn đề này đang có nhiều ý kiến của các đại biểu Quốc hội cũng như các chuyên gia kinh tế.
Để thực hiện dự án xây dựng đường cao tốc Vân Đồn - Móng Cái dài 96 km, Bộ Giao thông Vận tải vừa đề xuất vay vốn từ Ngân hàng Trung Quốc China Exim Bank với tổng vốn vay khoảng 7.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đề xuất này đang gặp nhiều ý kiến trái chiều của Bộ Tài chính cũng như nhiều chuyên gia trong nước.
Thì riêng Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Tài chính thì không chấp nhận, không đồng ý cái phương án của là vay.

đề xuất này đang gặp nhiều ý kiến trái chiều của bộ tài chính thì không chấp nhận không đồng ý cái phương án của làm vay
Bởi hiện những nguồn vốn vay từ Trung Quốc đều có sự ràng buộc về nhà thầu, thiết kế, lãi suất.
Dự án khởi công tháng 10 năm 2011, dự kiến hoàn thành vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên đến nay, dự án vẫn chưa được đi vào sử dụng mà vốn đã đội gần 7.000 tỷ đồng. Thì.
Với cái Lào Trung Quốc ấy, thì lúc đầu họ chào mời giá rẻ, sau đó thì họ tìm đủ mọi cách để họ tăng cái vốn đầu tư lên.
Ở cái dự án 7.000 tỷ này thì tôi không.
Những là không đề cập đến chuyện đấy, mà tôi muốn nói đến là cái điều kiện ràng buộc của bên Trung Quốc họ khi họ cho vay.
Nào là phải công nghệ của họ, nào là vật liệu của họ, nào là nhà thầu của họ thi công. Thì chúng ta làm sao kiểm soát được?
Vốn ODA từ các nước mà chúng ta đã vay trong những năm qua.
Là động lực để phát triển và xây dựng đất nước.
Những nguồn vốn đó là rất đáng trân trọng.
Nhưng vốn vay có sự ràng buộc thì chúng ta cũng nên cẩn trọng cân nhắc.
Bởi thực tế đã minh chứng bằng hàng loạt dự án vay vốn ưu đãi đã trở thành ngược đãi.
Khi dự án không phát huy hiệu quả mà còn khiến nợ công ngày càng tăng cao và trở thành gánh nặng của đất nước.